Kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, đằng sau mỗi bản án tử hình luôn là nỗi đau.
Nỗi đau của gia đình bị hại, đồng thời cũng là nỗi đau của chính gia đình hung thủ.
Dẫu biết rằng có tội phải đền tội, nhưng thiết nghĩ giá như.
Trước khi gây ra hành vi tội ác man dợ đối với nạn nhân.
Đối tượng có thể chậm lại một phút để suy nghĩ thì có lẽ tất cả đã không quá muộn màng.
Để rồi khi đối mặt với bản án tử hình.
Kẻ giết người cúi gằm mặt ân hận và đề nghị gia đình và dòng họ.
Từ bỏ đứa con hư hỏng như mình vì không muốn có vết nhơ trong dòng tộc.
Đỗ Xuân Minh, 30 tuổi, chú K354/71, đường Trưng Nữ Vương.
phường Bình Thạnh, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng và chị Phạm Quỳnh Dung, 25 tuổi.
Chú tổ 132 phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Có quan hệ yêu đương với nhau từ tháng 4 năm 2010.
Đến khoảng đầu tháng 1 năm 2013 thì tình cảm giữa Minh và Dung rạn nứt.
Vào chiều và tối ngày 15 tháng 1 năm 2013.
Minh chở Dung đi ăn uống, hát karaoke và lên núi Sơn Trà để nói chuyện.
Tại đây hai bên đã xảy ra xô xát và cãi nhau.
Minh xé quần áo của Dung và dọa xô Dung xuống vực.
Theo đó, khoảng 7 giờ 30 ngày 7 tháng 2 năm 2013.
Đỗ Xuân Minh chuẩn bị một đoạn tuyếp sắt và một dây thòng lọng giấu trong người.
Đón chị Dung trên đường Lê Văn Hiến.
Minh biết Dung thường đi làm qua đoạn đường này.
Sau đó Minh dùng xe Sirius biển kiểm soát 43X52404 của Dung.
Chở chị Dung đến bãi đất trống đoạn đường Nguyễn Khắc Viện.
Giáp danh phường Khuê Mỹ và phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Minh đã dùng tay kẹp cổ chị Dung kéo xuống hố cát gần đó.
Đè xuống đất và dùng hai tay bóp cổ chị Dung.
Đồng thời rút đoạn tuyếp sắt đánh lên đỉnh đầu Dung hai nhát.
Rồi lấy dây thòng lọng quàng vào cổ Dung, dùng hai tay kéo dây siết cho đến chết.
Sau đó Minh lục túi quần, túi xách của chị Dung.
Lấy hai chiếc điện thoại di động, một thẻ ATM và khoảng 3 triệu đồng.
Rồi bỏ đồ vào chiếc xe Sirius.
Sau khi cất điện thoại, thẻ ATM xong, Minh quay lại chỗ chị Dung nằm.
Lột quần áo, bộ quần áo trên người chị Dung rồi lấy áo khoác của mình.
Đang mặc đắp che mặt Dung và kéo tấm đệm cũ gần đó phủ lên người Dung.
Đoạn Minh lấy xe máy của Dung trốn vào thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam.
Theo hội đồng định giá tài sản mà Minh cướp của chị Dung là trên 22 triệu đồng.
Trong thời gian trốn tại thành phố Tam Kỳ từ ngày 10 tháng 4 năm 2014.
Đến ngày 31 tháng 5 năm 2013, Đỗ Xuân Minh đã thực hiện hai vụ trộm cắp tài sản khác.
Tại gia đình ông Lê Bửu, 72 tuổi, chú tổ 2 khối 6 phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam.
Tổng giá trị hai lần trộm cắp là 984.000 đồng.
Sau hơn 3 tháng trốn chạy, hắn đã có quá nhiều thay đổi.
Thân hình phong độ trên 1m73 của hắn giờ gầy rộc.
Chỉ còn da bọc xương chưa đầy 55 kg.
Khi bị thẩm vấn, hắn cũng cố tỏ ra bình tĩnh, chối bay chối biến.
Nhưng vẫn không thể che giấu được sự hoảng loạn và lo lắng biểu hiện trên khuôn mặt.
Sát hại người tình, trong quá trình trốn chạy lại tìm đến những tình nhân cũ để khỏa lấp hoang mang.
Cuối cùng thì cũng thừa nhận đời hắn cũng chỉ vì chữ tình mà nên cớ sự.
Hắn là Đỗ Xuân Minh.
Hắn cũng chính là hung thủ gây ra vụ thảm án.
Xác chết khô dưới hố sâu của nữ hướng dẫn viên du lịch.
Chấn động dư luận mà lực lượng cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đang truy tìm.
Hành tung những chuỗi ngày trốn chạy của Đỗ Xuân Minh sinh năm 1983.
Trú tại phường Bình Hiên, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đầu tiên phải kể đến câu chuyện gần cả tháng hắn làm Robinson trong ngôi nhà xây dựng dang dở.
Bỏ hoang ở phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Điều kỳ lạ là từ khi một gã đàn ông lạ mặt chỉ nhớn nhác thoát ẩn.
Thoát hiện ở những điểm công cộng vào ban đêm.
Còn ban ngày thì ru rú trong căn phòng nhỏ ở tầng 3 của ngôi nhà hoang này xuất hiện tại phường An Sơn vào tháng 5 năm 2010.
Thì lực lượng công an phường An Sơn cũng tiếp nhận được nhiều tố giác của người dân quanh khu vực về việc thường xuyên bị trộm cắp vặt.
Những tài sản của người dân bị mất trộm cũng rất đặc biệt, khi thì bao gạo, lúc là can dầu ăn, bộ quần áo.
Mà đỉnh điểm nhất là vụ mất trộm 2 triệu đồng.
Một điện thoại di động của một gia đình sống gần khu công trình xây dựng bỏ hoang kể trên.
Và khó tin hơn nữa là hễ cứ có ai vô tình bắt gặp hoặc đi ngang qua ngôi nhà hoang này.
Thắc mắc hỏi han về hắn thì được hắn giải thích là người từ miền trong ra đang tìm kiếm công ăn việc làm.
Đôi lúc gã thanh niên lạ mặt này còn nhập vai để lấy lòng thương hại.
Xin đồ ăn thừa của thiên hạ bằng một câu chuyện sa cơ lỡ vận.
Không còn ai thân thích nên đành phải nương nhờ căn nhà bỏ hoang trong lúc tìm kiếm việc làm.
Hành tung bí ẩn của Robinson trong ngôi nhà bỏ hoang được quần chúng cấp báo cho cơ quan công an.
Đặc biệt là thanh niên này có nhiều dấu hiệu khả nghi.
Có nhân dạng rất giống đối tượng tình nghi của vụ án mà các trinh sát đang truy tìm.
Hiện bị tạm giữ hành chính tại công an phường An Sơn.
Kiểm tra cứ địa trên tầng 3 của ngôi nhà hoang mà gã thanh niên lạ mặt trú ẩn.
Lực lượng công an phường đã phát hiện một giấy chứng minh nhân dân mang tên Đỗ Xuân Minh.
Sinh năm 1983, trú thành phố Đà Nẵng.
Ngoài ra còn có đầy đủ dụng cụ sinh hoạt thường ngày như son, nồi, cơm điện.
Bếp ga, phích nước cùng gạo, mắm muối.
Đặc biệt nhất, ngay đầu gối nằm của đối tượng là một chồng báo lớn.
Đủ các loại được hắn xếp rất cẩn thận.
Hầu hết những tờ báo này đều có đăng tải thông tin về vụ thảm án xác chết khô của nữ hướng dẫn viên du lịch.
Cũng như việc công an thành phố Đà Nẵng đang khẩn trương truy tìm hung thủ của vụ án.
Ban đầu khi bị thẩm tra, gã thanh niên chỉ thừa nhận có gây ra một số vụ trộm cắp tài sản tại địa bàn.
Ngoài ra hắn cứ lầm lì, tuyệt nhiên không khai nhận thêm bất cứ điều gì về nhân thân của hắn.
Chỉ đến khi đội trọng án 3 có mặt tại tỉnh Quảng Nam vào sáng 31 tháng 5.
Để thẩm tra xác minh thông tin đối tượng có nhân dạng trùng khớp với kẻ tình nghi giết người.
Đang bị truy tìm, chân tướng của gã thanh niên lạ mặt nơi nhà hoang mới bị vạch trần.
Lúc đó hắn suy sụp hoàn toàn.
Khuất phục trước những chứng cứ xác đáng và lộ trình trốn chạy chuẩn xác của hắn.
Đỗ Xuân Minh hiện nguyên hình là kẻ đã gây ra cái chết thương tâm của nữ hướng dẫn viên du lịch Phạm Quỳnh Dung, 24 tuổi.
Trú tại phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, đúng vào ngày 7 tháng 2 năm 2013, 27 tháng Chạp âm lịch.
Khi bị bắt thẩm tra, hắn cố tỏ ra lạnh lùng.
Thản nhiên, nhưng khuôn mặt hắn lại phản chủ, hằn rõ sự hốc hác, tàn tạ của những ngày mất ngủ, bấn loạn rong ruổi trốn tránh truy nã.
Từ khi nào anh biết hành vi giết người của anh đã bị bại lộ? Ai bảo cho anh biết?
Em cũng mới biết việc em giết Dung đã bị công an phát hiện và truy bắt từ gần giữa tháng 4 năm 2013 đến nay thôi.
Em biết là nhờ mỗi ngày ở Quảng Nam, em đều mua báo đọc, trên báo họ nói về chuyện của em và cái chết của Dung nhiều lắm.
Tại sao anh lại giết Dung?
Em muốn Dung chết vì Dung đã phản bội lại em. Em đã van xin cũng không ít lần đe dọa nhưng Dung vẫn có người mới.
Vậy là có chủ đích.
Sáng hôm gần Tết mùng 7 tháng 2 năm 2013, em chuẩn bị một sợi dây thừng, chặn đường Dung đi làm rồi giết Dung.
Sau đó em Lục lấy hai điện thoại di động, thẻ ATM và dắt luôn xe máy Dung đang đi mà bỏ chạy.
Chạy đi đâu?
Em đi uống cà phê với một người bạn ở quận Ngũ Hành Sơn, sau đó chạy về nhà lấy tư trang rồi dong xe vào Tam Kỳ.
Em cũng đã rút hai lần tiền ở cột ATM rồi vào Quảng Ngãi thăm bạn gái.
Anh biết password, mã số thẻ của Dung à?
Anh có vẻ nhiều người yêu nhỉ?
Ngoài Dung, trước đây em cũng có người yêu ở thành phố Hồ Chí Minh và cô bạn thân ở Quảng Ngãi.
Vậy là đi trốn hay đi tìm người yêu cũ?
Những ngày trốn ở căn nhà hoang anh làm gì?
Ban ngày ngủ đọc báo, đi xin đồ ăn ở chợ, đêm tìm nhà nào sơ hở thì trộm cắp.
Minh khai, giữa Minh và nạn nhân Phạm Quỳnh Dung có quan hệ tình cảm yêu đương.
Ngày 7 tháng 2, tức 27 tháng Chạp, Minh đón đầu chị Dung đi làm để nói chuyện.
Tại đây hai bên đã xảy ra cuộc cãi vã.
Cùng lúc đó, người yêu chị Dung điện thoại đến nên Minh ghen.
Minh vật chị Dung xuống đất, đánh chị Dung bất tỉnh, rồi giết, vùi đất, chôn xác chị Dung.
Gây án xong, Minh cướp hai điện thoại di động, một xe máy của nạn nhân rồi bỏ trốn.
Đặc biệt thời gian trước khi Dung bị giết, cô có tham gia Facebook với nickname là Bé Tròn.
Để giao kết với bạn bè trên mạng và kể cả với Minh.
Tuy nhiên, ngay sau ngày Dung mất tích thì toàn bộ dữ liệu, bài viết, hình ảnh trên cả hai trang Facebook của Dung và Minh đều bị xóa sạch.
Liên quan đến vụ án, ngày 30 tháng 11 năm 2013, tại Ủy ban Nhân dân phường Khuê Mỹ, Ngũ Hành Sơn.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng mở phiên tòa xét xử lưu động Đỗ Xuân Minh về tội giết người cướp tài sản.
Tại phiên tòa, bị cáo Đỗ Xuân Minh đã khai báo quanh co, đồng thời tỏ thái độ thù hằn với người đã chết và gia đình người bị hại trước tòa.
Nhưng có thái độ ăn năn nhận tội.
Được nói lời cuối cùng trước khi tòa nghỉ án, bị cáo Minh đã nói.
Hãy xem tôi như một bài học với tất cả mọi người về sự nóng nảy dẫn đến tội ác.
Về phía gia đình bị hại, xin được bớt số tiền mà gia đình tôi phải bồi thường.
Về phía gia đình, tôi xin rút tên ra khỏi dòng họ và hãy xem tôi như một người vô danh.
Nếu sau này tôi có bị tử hình thì gia đình cũng đừng đưa xác tôi về mai táng.
Căn cứ theo điểm E, Q, khoản 1 điều 93 và khoản 1 điều 133 Bộ luật hình sự.
Hội đồng xét xử tuyên án bị cáo Đỗ Xuân Minh phải chịu mức án tử hình về tội giết người.
Và 5 năm tù về tội cướp tài sản. Tổng mức án cao nhất bị cáo Minh phải chịu là tử hình.
Buộc bị cáo Minh phải bồi thường tổng thiệt hại trên 114 triệu đồng cho gia đình người bị hại.
Trước đó, gia đình Minh đã tự nguyện bồi thường thiệt hại số tiền là 50 triệu đồng cho gia đình bị hại.
Giờ phải trả số tiền còn lại.
Khi hội đồng xét xử tuyên phạt tử hình Đỗ Xuân Minh, 30 tuổi, trú tại phường Bình Hiên.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng. Nước mắt cùng rơi trên khuôn mặt của hai bà mẹ bị cáo và bị hại.
Suốt phiên tòa do Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng mới mở.
Bà Trần Thị Thảo, mẹ của bị cáo Đỗ Xuân Minh tì tay lên bàn.
Như chấn giữ thế ngồi cho tới khi tòa gọi tên.
Bà rụt rè đứng dậy rồi lý nhí trả lời, không dám nhìn đứa con trai.
Kẻ đang bị truy tố giết người và cướp tài sản.
Bà Thảo nhận lỗi về mình chưa nuôi dạy con tốt.
Trước khi tòa và gia đình bị hại yêu cầu bồi thường.
Bà đã tự nguyện đề nghị đền bù 50 triệu đồng cho gia đình nạn nhân.
Trước hàng trăm con mắt đổ nhìn, bà nói khẽ khàng.
Minh nó lớn người mà non dạ.
Mong tòa cho con tôi một con đường sống để được cải tạo thành người tốt.
Chồng mất sớm, bà Thảo với đồng lương ít ỏi của một giáo viên mầm non.
Đã ở vậy để nuôi Đỗ Xuân Minh khôn lớn.
Chính bà cũng không tin được rằng đứa con rất ruột đẻ ra.
Là niềm hạnh phúc và chỗ dựa của cuộc đời bà.
Lại làm cái chuyện tày trời như vậy.
Yêu nhau được gần 3 năm thì tình cảm giữa Đỗ Xuân Minh.
và chị phạm quỳnh dung sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Trú phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng bị rạn nứt.
Cho là người yêu bỏ rơi mình để yêu người khác.
Minh nhiều lần tìm gặp chị Dung để nói chuyện.
Có lần Minh đã xé áo quần dọa xô chị Dung xuống vực.
Ông Phạm Thăng Long, bố ruột của chị Dung nghẹn ngào.
Tôi cũng có nghe con gái kể nhưng không ai nghĩ được rằng.
Lại có chuyện ấy xảy ra, cho đến khi một ngày con gái chào đi làm.
Rồi đến bây giờ.
Còn bà Trang Thị Bạch Yến, mẹ chị Dung ngồi cạnh.
Không nói được lời nào, chỉ nấc lên từng tiếng.
Khi nghe tòa nhắc lại.
Những tình tiết của vụ án.
Kẻ giết người thì phải đền tội.
Bằng cả mạng sống, vụ án qua đi nhưng nỗi đau của người ở lại là quá lớn.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.